Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 3 bị can liên quan đến sai phạm trong cấp đất tái định cư tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc.
Vào khoảng đầu tháng 6 năm 2021, qua công tác nắm tình hình, việc thực hiện dự án đầu tư xây dựng công trình đường giao thông nối Vinh Cửa Lò giai đoạn 1.
Công an huyện Nghi Lộc phát hiện việc sai phạm trong cấp đất tái định cư tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc.
Sau khi điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Lộc đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức xảy ra tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với các bị can Nguyễn Đình Hải, nguyên Chủ tịch UBND xã Nghi Phong và Nguyễn Hồng Đức, công chức địa chính xã Nghi Phong.
Về tội danh vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất và Nguyễn Đức Kiên trú tại xóm 4 xã Nghi Phong về tội danh sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.